Tuấn khai nhận vào đầu tháng 7 năm 2022, Tuấn chuẩn bị điện thoại di động nhái iPhone 12 Pro Max.
Và sim giác để đặt hàng điện thoại di động có giá trị qua mạng từ các cửa hàng trên toàn quốc.
Sau đó Tuấn đặt mua một điện thoại iPhone 12 Pro Max của cửa hàng Đức Huy Mobi.
Địa chỉ tại tp hcm với giá 22 triệu 100 ngàn đồng.
Ngày 9 tháng 7 năm 2022, tại xã Duy Ninh, trong quá trình giao nhận hàng với anh Võ Quang Tiến là nhân viên giao hàng.
Lợi dụng việc được kiểm tra hàng trước khi nhận, Tuấn đã tráo đổi điện thoại di động nháy iPhone 12 Pro Max.
Để chiếm đoạt điện thoại đã đặt mua trên mạng. Sau đó Tuấn bán với giá 16 triệu 500 ngàn đồng.
Với thủ đoạn này, Tuấn đã chiếm đoạt nhiều điện thoại di động tại địa bàn huyện Quảng Trạch.
Và các tỉnh Quảng Trị, Hà Tĩnh với tổng giá trị khoảng 150 triệu đồng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản thu giữ, niêm phong các đồ vật liên quan.
Đồng thời tiến hành truy xét thu giữ tăng vật gồm hai điện thoại di động iPhone 12 Pro Max, một điện thoại iPhone 13 Pro Max.